Nhằm phục vụ nhu cầu đi lại của người dân trong dịp Tết Đinh Dậu.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội đã mở bán trực tuyến đợt 2.
Khoảng 15.000 vé tàu còn lại của các mác tàu chính và tăng cường trên các tuyến.
Theo công ty cổ phần vận tải đường sắt Hà Nội, ngoài việc mua trực tuyến.
Hành khách vẫn có thể mua tại cửa vé qua các đại lý chính thức của ngành đường sắt.
Hay qua dịch vụ mua vé qua điện thoại, giao vé tại nhà.
Trong đợt cao điểm vận chuyển Tết, ngoài các mác tàu thống nhất.
Thường xuyên và tăng cường, đường sắt Hà Nội dự kiến lập thêm khoảng 22 đoàn tàu.
Đi các tuyến bao gồm 15 đoàn tuyến Hà Nội Vinh, 4 đoàn tuyến Hà Nội Hải Phòng.
Và ba đoàn tuyến Hà Nội Đà Nẵng.
Ngoài ra nếu lượng khách tăng đột biến, công ty sẽ tiếp tục lập thêm tàu.
Nối thêm toa để tiếp tục phục vụ hành khách đi tàu.